104 triệu dân là mục tiêu về quy mô dân số của nước ta đến năm 2030 mà Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt trong chiến lược dân số Việt Nam đến năm 2030.
Tuy nhiên, với tổng dân số hiện nay có hơn 96 triệu người, mức sinh giữa các vùng miền chênh lệch, để đạt mục tiêu con số 104 triệu, chúng ta còn nhiều thách thức.
Để có được quy mô dân số 104 triệu người vào năm 2030, Việt Nam sẽ phải duy trì vững chắc mức sinh thay thế như hiện nay.
Bình quân mỗi phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ có 2,1 con. Việt Nam cũng sẽ nỗ lực đưa tỷ số giới tính khi sinh về mức cân bằng tự nhiên.
Số bé trai sinh ra sẽ cần cân bằng với số bé gái. Chính phủ kỳ vọng năm 2030, tuổi thọ bình quân của người Việt Nam đạt 75 tuổi.
Một mục tiêu rất đáng chú ý khác là đến năm 2030 thì chiều cao nam giới Việt Nam sẽ đạt cao 1m68, nữ đạt 1m57.
Tuy nhiên, trên con đường tiến tới các mục tiêu này, chúng ta cần phải vượt qua được những thách thức không nhỏ.
Phải duy trì.
Được mức sinh thay thế trên toàn quốc, nhưng làm sao để cho các tỉnh mức sinh không xuống quá thấp là một vấn đề cũng hết sức khó khăn.
Và thứ hai, vấn đề mất cân bằng giới tính hiện nay đã xảy ra trên phạm vi toàn quốc. Một vấn đề nữa đó là cái vấn đề già hóa dân số.
Ngoài ra phải kể đến mục tiêu hoàn thành xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phát huy tối đa lợi thế cơ cấu dân số vàng.
Thích ứng với giả hóa dân số, trong khi nước ta chưa có sự chuẩn bị kỹ càng để đối mặt với tốc độ.
Già hóa dân số nhanh vào top các nước trên thế giới, kể cả về văn hóa, kinh tế hay xã hội.
Và để có thể thực hiện tốt những mục tiêu này, kiện toàn bộ máy làm công tác dân số hết sức quan trọng.
Phải đảm bảo được cái bộ máy điều phối, đảm bảo được cái bộ máy về nghiệp vụ, nó bảo đảm được cái sự chỉ đạo thông suốt về mặt chuyên môn nghiệp vụ từ trên xuống dưới.
Nhưng đồng thời lại phải gắn kết với các bộ, với các ban ngành đoàn thể ở cùng cấp, đặt dưới cái sự lãnh đạo.
Chỉ đạo trực tiếp của cấp ủy và chính quyền cung cấp. Đây là công việc hết sức là lâu dài.
Theo kết quả tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019, tính đến 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Dân số Việt Nam đạt hơn 96 triệu người, trở thành quốc gia đông dân thứ 15 thế giới.
Trong đó nam giới 49,8% và nữ giới đạt 50,5%.
Sau 10 năm từ 2009 đến 2019, quy mô dân số Việt Nam tăng thêm 10,4 triệu người.
Tỷ lệ tăng dân số bình quân là.
1,14% một năm, giảm nhẹ so với giai đoạn năm 1989 đến năm 2009, tăng khoảng 1,18 triệu người một năm.